Tỉnh Cà Mau vừa đề xuất với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trình Chính phủ xem xét hỗ trợ 193 tỷ đồng để khắc phục thiệt hại do thiên tai, hạn hán và mặn xâm nhập trên địa bàn tỉnh.
Trước tình trạng xâm nhập mặn và hạn hán như hiện nay tại Cà Mau, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị tỉnh chủ động triển khai các giải pháp để ứng phó kịp thời với các tình huống thiên tai xảy ra.
Đặc biệt là công tác phòng chống cháy rừng trước nguy cơ hơn 12.000 hecta rừng tràm đang dự báo nguy cơ cháy cực kỳ nguy hiểm.
Tỉnh cũng cần có kế hoạch để cấp nước sạch cho người dân trong mùa khô hạn, quan tâm hỗ trợ việc tiêu thụ nông sản của người dân.